Tấm gương điển hình tiên tiến đã được tôn vinh tại hội nghị tổng kết 5 năm phong trào Công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy, sơ kết 2 năm học tập làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh giai đoạn 2013-2018 do Công an tỉnh Lào Cai tổ chức.
Đây là những tấm gương xuất sắc, lập nhiều chiến công trong phòng chống tội phạm. Từ năm 2013 đến nay, Công an tỉnh Lào Cai đã bắt, thu giữ được gần 1.000 bánh heroin và trên 500.000 viên ma túy tổng hợp.
Nhân dịp này, lãnh đạo tỉnh Lào Cai đã thừa lệnh trao tặng huân chương chiến công hạng 3 của Chủ tịch nước cho Phòng Cảnh sát Giao thông, vinh danh 70 cán bộ, chiến sĩ là những tấm gương điển hình tiên tiến đã có nhiều cố gắng trong các phong trào thi đua, góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ được giao.